Nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho 35 phạm nhân.
Cụ thể, giảm hết thời hạn đối với 9 phạm nhân, giảm 1 tháng đối với 6 phạm nhân, giảm 2 tháng đối với 1 phạm nhân, giảm 3 tháng đối với 8 phạm nhân, giảm 4 tháng đối với 7 phạm nhân, giảm 5 tháng đối với 3 phạm nhân và giảm 6 tháng đối với 1 phạm nhân.
Đại tá Trần Sĩ Phàng, giám thị trại tạm giam công an tỉnh cho biết, công tác đặc xá được triển khai thực hiện nghiêm túc, đúng quy định của pháp luật.
Những phạm nhân được xét đặc xá đợt này đều có quá trình cải tạo tốt, chấp hành nghiêm kỷ luật, nội quy, quy định trong thời gian chấp hành án.
Đây là tiền đề cho các phạm nhân khác phấn đấu lao động, cải tạo tốt để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước trong những đợt đặc xá tiếp theo.